Nhằm bảo đảm an toàn thực phẩm trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý và lễ hội xuân 2020.
Ngày 6 tháng 1, Ban Quản lý An toàn thực phẩm số 2 phối hợp với Ban Quản lý An toàn thực phẩm tp hcm.
Tổ chức đoàn đi kiểm tra các chợ để bảo đảm an toàn thực phẩm dịp Tết.
Việc giám sát hàng hóa tại chợ đầu mối nông sản Thủ Đức trong dịp cận Tết Nguyên đán.
Tại tp hcm được Ban Quản lý An toàn thực phẩm tp hcm chú trọng.
Bởi đây là nơi tiếp nhận hàng từ nhiều nguồn đổ về và cũng là nơi cung cấp thực phẩm chính yếu cho thị trường thành phố.
Rau củ quả là những mặt hàng dễ bị ảnh hưởng nạn sử dụng phân bón, thuốc bảo vệ thực vật bừa bãi.
Ngâm tẩm hóa chất để làm đẹp sản phẩm.
Bình quân mỗi ngày sản lượng hàng về chợ gần 4 tấn.
Do vậy, việc giám sát nguồn gốc xuất xứ, kiểm tra tồn dư thuốc bảo vệ thực vật và các chất cấm được thực hiện ráo riết.
Tết thì chúng tôi phải tập trung hơn lúc nào hết.
Thì thành lập các đoàn rất là nhiều, 30 đoàn.
Và như vậy chúng tôi tập trung kiểm tra trước, trong và ngay cái dịp Tết.
Thì đặc biệt chợ đầu mối thì cái lực lượng mà chức năng sẽ có mặt thường xuyên.
Hễ chợ hoạt động là có lực lượng của Ban Quản lý An toàn thực phẩm.
Và chúng tôi tập trung quản lý xuất xứ nguồn gốc của sản phẩm phải hợp pháp.
Đồng thời chúng tôi có kế hoạch lấy mẫu đánh giá nguy cơ để phát hiện những cái chất độc hại kém chất lượng hay không.
Và chúng tôi sẽ xử lý vi phạm ngay tại chỗ.
Kiểm tra hàng ngày thì đúng đã có nhiều trường hợp phát hiện vi phạm.
Và có xử lý vi phạm hành chính.
Rồi có tiêu hủy cái sản phẩm vi phạm.
Cũng đã thực hiện nhiều cái lô hàng và xử phạt nhiều trường hợp tại chợ rồi.
Tại các gian hàng, tất cả sản phẩm đều được kiểm tra giấy tờ để chứng minh nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Sổ ghi chép nhập xuất hàng hóa của các tiểu thương cũng được đoàn kiểm tra chi tiết.
Nếu có phát hiện sai phạm, tiểu thương sẽ bị lập biên.
Bản và niêm yết hàng hóa.
Nhận thức được tầm quan trọng trong việc thực hiện bảo đảm an toàn thực phẩm.
Các tiểu thương đã đặt những tấm bản ghi rõ xuất xứ trên các hàng hóa của mình cho người mua dễ nhận biết.
Mặt hàng mẫu về bán là thứ nhất là phải qua kiểm dịch đàng hoàng.
Xuất xứ rồi nguồn gốc ở đâu, giấy tờ kiểm dịch rõ ràng em mới nhận hàng về bán cho người ta.
Chứ em không có nhận tầm bậy được.
Tại sao để mấy cái bảng đó?
Tại nếu như giờ canh Hà Nội thì em để Hà Nội.
Còn cái nào hàng Trung Quốc là em để trực tiếp gõ hàng Trung Quốc để cho bạn hàng biết rõ là hàng này là của nước nào, nước nào.
Từ các chợ đầu mối, thực phẩm sẽ được phân phối đi các chợ lẻ, chợ truyền thống trên khắp thành phố để từ đó đến tay người tiêu dùng.
Do vậy, bảo đảm an toàn thực phẩm nguồn hàng tại chợ đầu mối cũng sẽ cơ bản, bước đầu bảo đảm an toàn thực phẩm cho hàng hóa tiêu thụ trên thị trường thành phố.
Góp phần giúp người dân có những bữa ăn ngày Tết yên tâm, an toàn và chất lượng.